Chiều tối ngày 15 tháng 8, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Simacai, tỉnh Lào Cai cho biết.
Đã tìm thấy thi thể một nạn nhân trong vụ lật thuyền tại xã Bản Mế, hiện 4 người đang mất tích.
Vụ việc xảy ra vào lúc 8 giờ 50 phút ngày 15 tháng 8 trên sông Chảy thuộc địa phận thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, huyện Simacai.
Chiếc thuyền chở hai người lớn, ba trẻ em khi mới lên thuyền thì chưa kịp nổ máy do nước chảy xiết.
Thuyền bị trôi vào vùng nước xoáy và bị lật khiến 5 nạn nhân rơi xuống sông.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban nhân dân huyện Simacai đã huy động tổng số 100 người triển khai các phương án tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đến 13 giờ cùng ngày, thi thể cháu bé 1 tuổi đã được tìm thấy. Lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại.